Vào ngày 2 tháng 10, Ngoại trưởng các nước thuộc Liên minh châu Âu EU đã họp tại thủ đô Kiev của Ukraine.
Nhằm tập trung thảo luận về các biện pháp hỗ trợ.
Đây cũng là hội nghị ngoại trưởng EU đầu tiên được tổ chức bên ngoài biên giới của khối.
Chương trình nghị sự tập trung vào các biện pháp hỗ trợ Ukraine trong dài hạn.
Tăng cường bảo vệ hệ thống năng lượng của nước này trong mùa đông sắp tới.
Bên cạnh đó, các ngoại trưởng EU cũng thảo luận về tiến trình gia nhập của Ukraine.
Phát biểu trước thềm hội nghị, Ngoại trưởng Pháp và Croatia cho biết.
Các bên sẽ thảo luận về việc hỗ trợ Ukraine ở cả cấp độ chính trị và ngoại giao.
Các nước EU cũng có thể hỗ trợ Kiev trong nhiều lĩnh vực khác, từ rà phá bom mìn cho tới phục hồi kinh tế.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Đức đã kêu gọi EU thiết lập một kế hoạch bảo vệ hệ thống cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine.
Trong mùa đông sắp tới cũng như tăng cường nguồn cung điện.